Hơn 300 đại biểu thuộc các tỉnh thành phố trên địa bàn cả nước đã về tham quan và tìm hiểu việc thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đoàn đã đến thăm trường mầm non thị trấn An Bài, dâng hương chiêm bái quần thể khu di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia đình, đền, bến tượng A Sao.
Tham quan tìm hiểu phương thức canh tác, sen canh gối vụ của bà con nông dân xã Quỳnh Hải.
Tại các nơi đến thăm, đoàn đại biểu đánh giá cao các mô hình xây dựng nông thôn mới tại huyện Quỳnh Phụ.
Mặc dù là địa phương thuộc vùng sâu, vùng xa, điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn, nhưng đã biết biến bất lợi thành thuận lợi.
Khơi dậy nhận thức, trách nhiệm của mỗi người dân trong xây dựng nông thôn mới, có cách làm sáng tạo để huy động nguồn lực kinh tế.
Coi người dân là chủ thể, là người hưởng thụ thành quả xây dựng nông thôn mới.
Cách làm của Quỳnh Phụ được nhiều đại biểu ghi nhận, coi đó là hình mẫu để học tập, tiếp thu và áp dụng vào thực tiễn từng địa phương.